Nhân dịp về dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ lần đầu tiên về thăm Thanh Hóa, 20 tháng 2 năm 19.
Tháng 2 năm 2017, biểu dương cá nhân đạt danh hiệu vì sự phát triển Thanh Hóa, công dân kiểu mẫu.
Tập thể kiểu mẫu và phát động phong trào thi đua thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ năm hai nghìn.
Do tỉnh Thanh Hóa tổ chức. Chiều nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng đoàn công tác Trung ương đã đến thăm.
Và làm việc với công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy, Bộ Chỉ huy quân sự, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa.
Năm 2016, lực lượng vũ trang tỉnh Thanh Hóa đã nỗ lực phấn đấu, vượt lên khó khăn thách thức.
Thực hiện thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ quốc phòng, bảo vệ vững chắc biên giới, chủ quyền biển đảo.
Giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, góp phần tích cực vào việc thực hiện nhiệm vụ phát triển.
Kinh tế xã hội và đối ngoại của địa phương.
Là công an tỉnh đã chủ động tham mưu với cấp ủy, chính quyền, ban hành trên 150 phương án, kế hoạch.
Chương trình hành động để lãnh đạo, chỉ đạo, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân.
Tích cực tham gia giữ vững ổn định chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã tham mưu với cấp ủy, chính quyền trong lãnh đạo.
Chỉ đạo triển khai thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng ở địa phương.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng đã tham mưu Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh chỉ đạo thực hiện có hiệu quả các đề án.
Kế hoạch, chương trình phát triển kinh tế xã hội, củng cố quốc phòng, an ninh trên địa bàn biên giới, bờ biển, hải đảo.
Biểu dương chúc mừng những kết quả thành tích xuất sắc mà lực lượng vũ trang tỉnh Thanh Hóa đã đạt được trong năm vừa qua.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn trong thời gian tới, lực lượng vũ trang của tỉnh bám sát và phục vụ tốt.
Nhiệm vụ chính trị của địa phương, tập trung làm tốt công tác nắm, phân tích, đánh giá, dự báo tình hình.
Để kịp thời tham mưu với cấp ủy, chính quyền các cấp đề ra các chủ trương, giải pháp thực hiện tốt mục tiêu.
Nhiệm vụ quốc phòng, an ninh trên địa bàn nhằm bảo vệ vững chắc chủ quyền, lãnh thổ, giữ vững an ninh quốc gia.
Trật tự, an toàn xã hội, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Xây dựng các cái khu vực phòng thủ tình nguyện vững chắc, xây dựng cơ sở xã phường vững mạnh.
Phải quan tâm đổi mới, nâng cao chất lượng công tác giáo dục, bồi dưỡng kiến thức quốc phòng cho cán bộ và nhân dân.
Để cho mọi cấp mọi ngành đều phải quán triệt cái việc là kết hợp chặt chẽ giữa nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Với đảm bảo quốc phòng và an ninh để cụ thể hóa vào trong từng.
Kế hoạch, trong từng chương trình hành động cụ thể.
Trên cơ sở đó, tiếp tục quan tâm xây dựng và tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh.
Và trước hết ấy, như chúng ta thường nhấn mạnh đó là tiềm lực về chính trị, rồi tiềm lực về tinh thần ấy.
Cái mà các đồng chí nói là thế trận lòng dân ấy, đó là cái chỗ dựa rất là quan trọng.
Để giúp cho chúng ta giữ vững cái ổn định chính trị xã hội từ cơ sở.
Và góp phần đảm bảo tốt cái môi trường an ninh an toàn của toàn tỉnh chúng ta.
Để phục vụ thắng lợi cho các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của tỉnh nhà.
Chủ tịch nước cũng yêu cầu lực lượng vũ trang tỉnh Thanh Hóa tiếp tục tăng cường phối hợp.
Hiệp đồng chiến đấu với các cơ quan chức năng làm tốt công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
An ninh thông tin, an ninh kinh tế, triển khai các biện pháp bảo vệ bí mật nhà nước.
Phòng chống địch móc nối, thâm nhập, cài cắm nội gián, đấu tranh phòng chống.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, góp phần xây dựng Đảng, chính quyền trong sạch, vững mạnh.